Thưa quý vị, sau thời gian dài khi dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát thì khoảng 2 tuần trở lại đây.
Số ca nhiễm mới COVID-19 lại bất ngờ gia tăng nhanh chóng.
Trung bình mỗi ngày cả nước ghi nhận khoảng 2.000 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó số ca nặng phải nhập viện thở oxy cũng tăng.
Nguy cơ dịch Covid-19 có thể quay trở lại là hiện hữu.
Trong khi đó, những loại bệnh như là đậu mùa khỉ, viêm gan cấp tính hay cúm A.
Sốt virus, sốt xuất huyết, tay chân miệng cũng đang có những diễn biến mới phức tạp hơn.
Làm như thế nào để có thể ứng phó trước tình hình dịch bệnh liên hồi như vậy?
Đây là vấn đề đang được cư dân mạng đặc biệt quan tâm trong thời gian gần đây.
Các biến thể phụ mới của biến thể Omicron như BA.4, BA.5, BA.2.75, BA.2.12.1 đã xuất hiện tại Việt Nam.
Được đánh giá với khả năng lây nhanh.
Nguy cơ tái nhiễm COVID-19 cũng đang gia tăng với nhiều số ca mắc.
Bộ Y tế vào ngày hôm qua đã ngay lập tức đưa ra chỉ đạo khẩn yêu cầu tăng.
Cường quản lý ca covid mười chín.
Bộ Y tế cũng yêu cầu phải thường xuyên giả soát số liệu.
Liên tục cập nhật số ca mắc mới nhằm kịp thời đánh giá cấp độ dịch.
Tăng cường giám sát và phát hiện.
Thông tin này đã nhận được nhiều sự quan tâm.
Chia sẻ của cư dân mạng trong những giờ gần đây.
Bởi đã có tâm lý chủ quan trong không ít người dân hiện nay.
Nhiều nơi có tâm lý xả hơi khi ra đường hay là hội họp đông người không đeo khẩu trang.
Nhưng dịch vẫn còn, nhất là mùa đông sắp đến.
Không cẩn thận thì dịch bùng phát trở lại.
Không kịp trở tay.
Dịch mà xảy ra nữa với thực trạng ngành y như hiện tại.
Thì chính người dân sẽ khổ nhất.
Mọi người có ý thức chống dịch.
Thì cơ quan y tế hoạt động chuyên môn mới có hiệu quả cao.
Khẩu trang cộng vaccine đủ liều cộng với ý thức người dân là cơ bản nhất.
Nguy cơ dịch chồng dịch là hiện hữu.
Đây là nhận định của Bộ Y tế khi hiện nay.
Cùng với tình trạng thiếu cảnh giác trong phòng chống dịch.
Thì tại nhiều địa phương, tiến độ tiêm vaccine COVID-19 chưa đạt yêu cầu.
Trong khi đó, nguy cơ bệnh đậu mùa khỉ.
Và các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm mới nổi khác.
Có nguy cơ cao xâm nhập vào Việt Nam.
Các bệnh truyền nhiễm lưu hành trong nước.
Như sốt xuất huyết, tay chân miệng, cúm.
Đang trong mùa cao điểm bùng phát dịch.
Nhiều địa phương đã khởi động các kịch bản.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, bệnh viện dã chiến 3 tầng số 13.
Dự kiến sẽ được kích hoạt lại.
Khi tình hình dịch bệnh có diễn biến theo chiều hướng xấu.
Trước những lo lắng về tình hình dịch bệnh hiện nay.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn.
Chia sẻ nhiều đề xuất nhằm có thể ứng phó.
Dịch Covid-19 vẫn lây theo đường hô hấp.
Theo giọt bắn, nguy cơ cao là môi trường kín.
Tiếp xúc gần và đám đông.
Vì vậy, biện pháp hữu hiệu nhất.
Vẫn là dự phòng cá nhân và tiêm vaccine.
Các mũi nhắc lại cũng cần thích ứng linh hoạt.
An toàn và kiểm soát dịch có hiệu quả.
Dịch sốt xuất huyết năm nào cũng bùng phát.
Nhiều khu vực cần phải nhanh chóng tiến hành.
Cho nhân viên y tế đi phun thuốc phòng dịch.
Nếu không sẽ rất khó kiểm soát.
Nên chấn chỉnh lại vấn đề đeo khẩu trang nơi công cộng.
Nhất là người buôn bán.
Nếu cần phạt nặng, dùng tiền phạt để chống dịch.
Đề nghị Bộ Y tế cho công bố số ca mắc mới COVID-19 hàng ngày.
Tại từng tỉnh, thành phố như trước đây.
Để người dân tiện theo dõi và biết mà đề phòng.
Tránh nêu chung chung làm người dân dễ lơ là, mất cảnh giác.
Mới đây, trong nghị quyết số 102.
về phiên họp chính phủ thường kỳ tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
2022 trực tuyến với địa phương.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã yêu cầu.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các cơ quan địa phương.
Theo dõi sát diễn biến của dịch bệnh covid mười chín.
Và các dịch bệnh đậu mùa khỉ, sốt xuất huyết.
Không để dịch chồng dịch.
Đặc biệt, học sinh đang chuẩn bị bước vào năm học mới.
Những giải pháp ứng phó phải khẩn trương quyết liệt.
Cũng đang đặt ra nhiều yêu cầu cấp thiết hơn.
Đây cũng là vấn đề đang nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng.
Chúng ta đã có kinh nghiệm ứng phó với covid mười chín trong suốt 2 năm.
Nhưng quan điểm là phòng dịch từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Không để dịch bùng phát trở lại.
Nhiều bệnh viện tại các địa phương đang thiếu thuốc và vật tư.
Cần phải đảm bảo yêu cầu này nếu muốn sớm kiểm soát.
Khống chế khi các bệnh truyền nhiễm gia tăng số người mắc.
Nếu không, hệ thống y tế sẽ quá tải.
Nhất là tuyến trung ương, phải khẩn trương có các kịch bản ứng phó.
Hiện nay, nhiều bệnh có triệu chứng hơi giống nhau.
Vì vậy, để bảo vệ sức khỏe.
Có dấu hiệu của bệnh cần nhanh chóng đến bệnh viện khám.
Không tự ý điều trị tại nhà khiến cho bệnh biến chứng.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Các loại bệnh truyền nhiễm cũng đang gia tăng nguy cơ.
Ứng phó kịp thời, an toàn sức khỏe là những chia sẻ của cư dân mạng.
Ý kiến của bạn về vấn đề này ra sao?
hãy chia sẻ trên fanpage truyền hình công an nhân dân
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại